Vào ngày hôm nay, theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Nghệ An, cho đến nay ngành y tế đã truy vết được 77 hành khách ở Nghệ An đã đi chung chuyến bay với vợ chồng người Hà Tĩnh mắc COVID-19.
Tất cả 77 người này được xem như F1 và đã được đưa đến cách ly tập trung, đồng thời lấy mẫu xét nghiệm.
Đến rạng sáng ngày hôm nay, kết quả xét nghiệm lần 1 cho thấy toàn bộ 77 F1 này đã âm tính với SARS-CoV-2.
Những hành khách này đi trên chuyến bay số hiệu VN 1262 vào ngày 30 tháng 5, khởi hành từ thành phố Hồ Chí Minh đến thành phố Vinh, hạ cánh vào lúc 9 giờ 55 phút sáng cùng ngày.
Trên chuyến bay này có đến 167 hành khách, trong đó có cặp vợ chồng ở Bình Dương về thành phố Hà Tĩnh.
Sau khi biết thông tin người mình từng tiếp xúc mắc COVID-19, họ đã liên hệ với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Tĩnh lấy mẫu xét nghiệm cùng với 6 thành viên trong gia đình.
Kết quả hai vợ chồng dương tính với virus SARS cov hai.
Cho đến nay đã có thêm hai trường hợp F1.
Của cặp vợ chồng này đã có kết quả dương tính với SARS cov hai.